Thưa quý vị, trong thời điểm cuộc xung đột Nga-Ukraine đang nóng lên từng ngày.
Binh sĩ Ukraine tác chiến ở Donbass thừa nhận tình thế tiến thoái lưỡng nan trước các vụ tấn công dồn dập của Nga.
Trong các trận chiến căng thẳng với lực lượng Nga được trang bị vũ khí hùng hậu hơn.
Các đơn vị Ukraine có rất ít lựa chọn, trong khi Nga có thể thả những quả bom lượn chứa tới 1,5 tấn thuốc nổ xuống tiền tuyến.
Phá hủy hàng loạt vị trí phòng thủ của Ukraine.
Tuy nhiên, với các binh sĩ Ukraine đang chiến đấu ở Donbass, rút lui cũng không có nghĩa là họ sẽ an toàn.
Vì họ không có tuyến phòng thủ phía sau.
Điều đó có nghĩa là ngay cả khi họ muốn rút lui, cũng sẽ không có hệ thống phòng tuyến nào bảo vệ họ ở vị trí mới.
Tình cảnh thiếu đạn dược đang buộc binh sĩ Ukraine phải rút lui.
Hết làng này đến làng khác trong thời gian qua khi giao tranh dữ dội diễn ra ở mặt trận xung quanh Avdiivka.
Gần 3 tháng sau khi khu vực chiến lược này rơi vào tay Nga.
Sau khi mất Avdiivka, Ukraine đã gấp rút xây dựng chiến hào, hố cáo, vị trí bắn và chướng ngại vật khác trên tiền tuyến.
Tuy nhiên, theo AP dẫn lời các binh sĩ, quan chức chính phủ và giám đốc công ty xây dựng cho biết.
Việc Nga pháo kích và ném bom không ngừng cùng tình trạng Ukraine thiếu thiết bị xây dựng và quá trình tiến hành chậm chạp.
Đã khiến hoạt động gia cố tuyến phòng thủ chưa đạt được như kỳ vọng.
Được biết, Ukraine đã phân bổ gần 38 tỷ hryvnia, tương đương 960 triệu đô la Mỹ.
Để xây dựng mạng lưới pháo đài rộng khắp trong năm nay.
Những người lính trên chiến tuyến khẳng định điều đó đáng lẽ phải xảy ra vào năm ngoái.
Khi Ukraine chiếm thế thượng phong trong cuộc giao tranh, chứ không phải khi họ đang căng mình phòng thủ như lúc này.
Năm ngoái, Nga đã ngăn Ukraine phản công hiệu quả nhờ lớp phòng thủ kiên cố chắc chắn.
Tuy nhiên, trong năm nay khi Nga tấn công, Ukraine đã tỏ ra chật vật trong việc ngăn chặn sự sụp đổ theo dây chuyền.
Trong khi đó, nhiệm vụ xây lớp phòng thủ thứ hai cách tiền tuyến từ 2 đến 5 km.
và trong tầm bắn của pháo binh Nga là trách nhiệm của lực lượng công binh Ukraine.
Tuy nhiên, nguồn lực của họ cũng hạn chế.
Trong khi đó, tuyến thứ ba nằm ở khoảng cách xa hơn với tiền tuyến.
Đang được các nhà thầu xây dựng theo hợp đồng quân sự.
Một trong những lý do dẫn đến tình trạng khó khăn hiện nay của quân đội Ukraine là từ những năm 90.
Quốc gia Đông Âu này bắt đầu thu hẹp quy mô quân đội vì không đủ khả năng duy trì lực lượng lớn kế thừa từ Liên Xô.
Các trung đoàn công binh của Ukraine đã bị giải thể và chỉ còn số lượng ít.
Các thiết bị bao gồm cả máy xúc và máy đào đã bị bán hết.
Một quân nhân giấu tên trong lực lượng công binh Ukraine cho biết.
Chúng tôi tham gia cuộc chiến mà không có gì cả.
Ông cho biết khi ông đến xây dựng công sự ở phía đông Ukraine vào tháng 10.
Tất cả đơn vị của ông chỉ có những thiết bị cũ kỹ từ những năm 1960 và xẻng.
Năm chỉ huy ở Avdiivka và Chasovia cho biết, nếu không có vị trí phòng thủ được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Họ sẽ chịu tổn thất lớn để phòng thủ.
Tại Chasiv Yar, việc Ukraine thiếu.
Công sự đã giúp Nga đạt được lợi thế.
Và giữa tháng 3, Lữ đoàn 67 của Ukraine được luân chuyển đến để giữ các vị trí cách thị trấn khoảng 3 km.
Một quân nhân Ukraine đã thất vọng khi thấy các phòng tuyến.
Quân nhân này mong đợi những hầm đào, chiến hào và vị trí bắn.
Nhưng những gì ông nhìn thấy là một loạt hố, hầu như không đủ lớn để ẩn náu trong các trận pháo kích.
Dưới hỏa lực, những người lính sẽ treo ra khỏi hố và bắt đầu đào theo hướng để tiến về phía nhau.
Không dừng lại ở đó, đất có nhiều cát đến nỗi.
Mỗi khi đạn pháo đánh vào, các tuyến hào của họ đào đều vỡ vụn.
Không có nơi nào để ẩn nấp và không có phương tiện để đối đầu với hỏa lực của Nga.
Họ phải rút lui khoảng 2 km.
Người quân nhân Ukraine này cho biết hơn 100 binh sĩ Ukraine đã thiệt mạng hoặc mất tích.
Người này cũng thông tin chi tiết.
Chúng tôi mất các chỉ huy, trung đội trưởng, đại đội trưởng và trung sĩ.
Tức là chúng tôi đã mất toàn bộ bộ khung của lữ đoàn.
Không chỉ phải vật lộn trong việc xây dựng tuyến phòng thủ.
Ukraine cũng đang phải đứng trước một vấn đề nan giải khi lực lượng nước này đang không đủ để chiến đấu.
Cụ thể, lữ đoàn cơ giới số 47 vốn được mệnh danh là một trong những lữ đoàn tinh nhuệ nhất của Ukraine.
Đang đối mặt với hàng loạt thách thức trên tiền tuyến khi Nga đang tăng tốc tấn công.
Khi hệ thống phòng thủ Ukraine sụp đổ bên ngoài làng Ocheretin.
Cách thành trì Avdiivka ở Donbass vài km về phía tây, cách đây hơn một tuần.
Quân đội Ukraine đã thực hiện điều họ thường làm trong trường hợp xảy ra khủng hoảng.
Họ đã triển khai lữ đoàn cơ giới số 47, lữ đoàn khẩn cấp của quân đội.
Lữ đoàn 47 là một trong những đơn vị được trang bị tốt nhất của Ukraine.
Với xe tăng Leopard 2 của Đức và xe chở bộ binh Bradley M1, thiết giáp M2, xe tăng Abrams của Mỹ.
Tuy nhiên, đơn vị này không thể ngăn lữ đoàn súng trường cơ giới số 30 của Nga kiểm soát Ocheretin vào tuần trước.
Kết quả là Moscow đã chọc sâu 8 km vào vùng lãnh thổ Ukraine kiểm soát.
Tuy nhiên, Lữ đoàn 47 đã nỗ lực xử lý tình huống khẩn cấp và ngăn.
Nga mở rộng thêm lãnh thổ chiếm được từ đường chọc sâu nói trên.
Nhưng cái giá phải trả cho khoảng 2.000 binh sĩ của lữ đoàn cơ giới 47 là rất lớn.
Lữ đoàn đang rất cần được nghỉ ngơi, thiết lập và tổ chức lại.
Lữ đoàn cơ giới 47 thực ra đang trong quá trình rút lui từ mặt trận để luân chuyển lực lượng.
Thì lữ đoàn súng trường cơ giới 30 của Nga tấn công Ocheretin vào cuối tuần trước.
Đơn vị lẽ ra phải thế vào vị trí của Lữ đoàn 47 ở Ocheretin đã không đến làm nhiệm vụ.
Khiến Nga giành lấy Ocheretyne một cách dễ dàng.
Lo ngại Nga mở rộng thêm các mũi tấn công từ Ocheretyne.
Ukraine vội ra lệnh cho Lữ đoàn 47 quay đầu lại phòng vệ.
Lữ đoàn 47 của họ đã mệt mỏi như thế nào khi quay trở lại cuộc chiến.
Khi họ lẽ ra đang sắp được hồi phục và nghỉ ngơi ở hậu phương.
Theo trang militaryland.net, một nhóm phân tích theo dõi các diễn biến quân sự của Ukraine.
Giải thích lữ đoàn cơ giới số 47 đang gặp khó khăn trong việc tìm kiếm một chỉ huy xứng đáng.
Giờ đây, lữ đoàn này đang kêu gọi để họ được nghỉ ngơi khi đơn vị này đã mất hàng trăm binh sĩ.
Ít nhất 40 xe chiến đấu bộ binh M2 trên tổng số 200 chiếc, 5 trong số 31 xe tăng M1.
Lo ngại mất thêm những chiếc M1, lữ đoàn gần đây đã rút những chiếc xe tăng sót lại khỏi tiền tuyến.
Để các chỉ huy đơn vị có thể suy nghĩ lại về chiến thuật của mình.
Trong khi đó, phía Mỹ cam kết sẽ hỗ trợ Ukraine về chiến thuật sử dụng xe tăng hợp lý hơn.
Đồng thời cũng sẽ giúp Kiev hồi phục lại trang thiết bị theo chuẩn phương Tây của lữ đoàn.
Mỹ dự kiến sắp chuyển thêm thiết giáp M2 cho Ukraine và Lữ đoàn 47 là đơn vị duy nhất sử dụng vũ khí này.
Tuy nhiên, điều mà lữ đoàn tinh nhuệ này cần nhất là nghỉ ngơi để hồi phục lại.
Nếu không, năng lực chiến đấu của họ sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong tương lai.
Nhằm giải quyết gánh nặng của Lữ đoàn 47 nói riêng và vấn đề thiếu quân lực nói chung.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 3 tháng 4 đã ký ban hành luật quy định ba biện pháp.
Nhằm bổ sung lực lượng cho quân đội đã kiệt sức của đất nước ông.
Bao gồm cả bước hạ thấp độ tuổi huy động quân với nam giới và loại bỏ một số miễn trừ y tế.
Theo đó, Quốc hội Ukraine đã thông qua luật hạ độ tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự từ 27 xuống 25 vào tháng 5 năm ngoái.
Nhưng ông Zelensky đã chỉ hoãn việc ký nó với hy vọng rằng hành động đó sẽ không cần thiết.
Nhưng rốt cuộc nhà lãnh đạo Ukraine đã phải dùng tới biện pháp này.
Cùng với việc loại bỏ một loại miễn trừ y tế và tạo ra một cơ sở dữ liệu điện tử.
Với nam giới từ 17 tuổi trở lên ở Ukraine, nhằm ngăn chặn những người trốn quân dịch.
Trả lời câu hỏi của một nhà báo về lý do tại sao độ tuổi nhập ngũ ở Ukraine lại giảm từ 27 xuống 25.
Tổng thống Volodymyr Zelensky ngày 22 tháng 4 cho biết, Ukraine đang cần những người lính trẻ.
Có thể lực tốt hơn và quen thuộc với công nghệ.
Ông Zelensky chia sẻ.
Chúng tôi cần thành lập các lữ đoàn để thay thế những lữ đoàn đã ở mặt trận.
Trong 2 năm qua.
Có sự khác biệt giữa một người lính 25 tuổi và một người lính 50 tuổi.
Và đó là một thực tế.
Các mặt trận khác nhau đưa ra những thách thức khác nhau, cách tác chiến khác nhau và công nghệ khác nhau.
Tổng thống Ukraine nhấn mạnh Kiev cần những người trẻ tuổi trên chiến trường ngày nay.
Vì thế hệ trẻ nắm bắt công nghệ tốt hơn và nhanh hơn nhiều.
Ngoài ra, trong bài phát biểu ngày 22 tháng 4, ông Zelensky tiết lộ đã đạt được thỏa thuận.
Về tên lửa ATACMS dùng cho HIMARS sau khi thảo luận với Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Hiện chưa rõ tên lửa ATACMS mà Ukraine đề cập tới là loại nào.
Năm ngoái, Mỹ từng gửi tên lửa ATACMS với tầm tấn công 160 km cho Ukraine.
Cuối tuần qua, Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật nối lại viện trợ quân sự cho Ukraine.
Sau nửa năm gián đoạn.
Theo giới quan sát, dự luật gần như chắc chắn sẽ được Thượng viện Mỹ và Tổng thống Joe Biden thông qua.
Và Kiev có thể sớm nhận thêm vũ khí.
Ông Zelensky cũng kêu gọi phương Tây gia tăng viện trợ cho Ukraine hệ thống phòng không.
Đặc biệt là các tổ hợp hiện đại như Patriot.
Quý vị thân mến, nếu yêu thích những thông tin vừa rồi, xin mời quý vị hãy like và subscribe kênh YouTube.
Để theo dõi những tin tức thời sự cập nhật mới nhất của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.